Tại giáo phận Vinh, xã Nghi Diên, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, Bệnh viện Mắt Trung ương phối hợp với Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Ban Bác Ái và Xã hội và Quỹ Thiện Tâm tiến hành khám sàng lọc, cấp thuốc và phẫu thuật đục thủy tinh thể bằng phương pháp phaco miễn phí.
Cho các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách, người già, người khuyết tật ở khu vực Nghi Lộc.
Các đơn vị sẽ phối hợp khám sàng lọc cho khoảng 1.300 người dân, chủ yếu là giáo dân, ở các huyện Nghi Lộc, Đô Lương và Quỳnh Lưu.
Đồng thời cấp thuốc và phẫu thuật đục thủy tinh bằng phương pháp phaco miễn phí cho khoảng 600 bệnh nhân.
Trước đó, năm 2019, Bệnh viện Mắt Trung ương cũng đã khám sàng lọc cho 120 người dân quê Bác.
Trong đó đã phẫu thuật bằng phương pháp phaco thay đục thủy tinh thể cho 50 bệnh nhân.